Các cơ quan chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ vụ công trình xây dựng hội trường của trường trung học cơ sở Tân Tiến đã bất ngờ đổ sập khi đang xây dựng.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 30 tháng 10, khi đang trong quá trình thi công, công trình xây dựng hội trường trường Trung học cơ sở Tân Tiến bất ngờ đổ sập xuống nền sân trường.
Tại hiện trường, nhiều khối bê tông phía trước công trình bị sập đổ hoàn toàn.
Vụ việc xảy ra khi đang trong giờ học của học sinh nên may mắn không có thương vong.
Được biết, dự án công trình xây dựng hội trường trường Trung học cơ sở Tân Tiến do trường Tân Tiến làm chủ đầu tư.
Công trình có quy mô rộng gần 300 m hai với tổng mức đầu tư hơn 1,6 tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định việc thi công công trình không đúng thiết kế dẫn đến sự việc trên.
Hiện cơ quan chức năng đã yêu cầu đơn vị thi công ngừng mọi hoạt động xây dựng tiếp theo để phục vụ điều tra.